Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, từ ngày 1 tháng 7, cải cách tiền lương diễn ra, nhà nước sẽ bãi bỏ lương cơ sở và hệ số lương hiện hành và xây dựng bảng lương mới với mức lương cơ bản với số tiền cụ thể, áp dụng từng vị trí việc làm, chức danh, chức vụ lãnh đạo.
Theo đó, mức lương bình quân của công chức viên chức dự kiến tăng khoảng 30% so với thu nhập bình quân người lao động.
Sẽ có 4 đối tượng là công chức viên chức được tăng mức lương khi cải cách tiền lương.
Cụ thể ra sao, mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Hiện nay, lương khu vực doanh nghiệp chia làm 4 vùng.
Vùng 1 là 4,68 triệu đồng trên một tháng.
Vùng 2 là 4,16 triệu đồng trên một tháng.
Vùng 3 là 3,64 triệu đồng trên một tháng.
Và vùng 4 là 3,25 triệu đồng trên một tháng.
Như vậy, mức lương thấp nhất bình quân của khu vực doanh nghiệp hiện nay là hơn 3,9 triệu đồng.
Vừa qua, tất cả các thành viên của Hội đồng Tiền lương Quốc gia có mặt tại phiên họp đã bỏ phiếu chốt mức tăng lương tối thiểu vùng năm 2024 là 6%.
Thời gian áp dụng từ mùng 1 tháng 7 năm 2024.
Vì vậy, nếu lương tối thiểu vùng tăng thì mức lương thấp nhất bình quân của khu vực doanh nghiệp cũng sẽ tăng cao hơn mức.

Mức lương thấp nhất của công chức viên chức sẽ tăng khá cao so với mức lương khởi điểm 3,5 triệu đồng của công chức viên chức có trình độ trung cấp, hệ số lương 1,86 hiện nay.
Mức lương trung bình của công chức viên chức cũng có mức khởi điểm tăng từ hệ số 2,34 lên 2,6.
Hiện nay, công chức viên chức có trình độ đại học có mức lương khởi điểm hơn là 4,2 triệu đồng trên một tháng.
Ngoài mức lương cơ bản, chế độ tiền lương mới còn sắp xếp lại các loại phụ cấp.
Chiếm tối đa 30% tổng quỹ lương, trong đó có trường hợp cao hơn 30% hoặc thấp hơn 30% và 10% tiền lương.
Theo đó, nếu tính cả lương cơ bản, phụ cấp và tiền thưởng, thì tiền lương trung bình của công chức viên chức.
Sau khi thực hiện cải cách tiền lương, tăng hơn 32% so với thu nhập bình quân của lao động làm công hưởng lương 7,5 triệu đồng trên một tháng.
Tại tiết 3.1 tiểu mục 3 mục 2 Nghị quyết 27 NQTVK.
Năm 2018, quy định xây dựng ban hành hệ thống bảng lương mới theo vị trí làm việc.
Chức danh và chức vụ lãnh đạo thay thế hệ thống bảng lương hiện hành.
Chuyển xếp lương cũ sang lương mới, bảo đảm không thấp hơn tiền lương hiện hưởng.
Gồm hai bảng lương mới cho công chức viên chức, một bảng lương chức vụ áp dụng đối với công chức viên chức.
Giữ chức vụ lãnh đạo, bầu cử và bổ nhiệm trong hệ thống chính trị từ trung ương đến cấp xã.
Một bảng lương chuyên môn, nghiệp vụ.
Công chức và chức danh nghề nghiệp viên chức áp dụng chung đối với công chức viên chức.
Không giữ chức danh lãnh đạo.
Như vậy, dự kiến tăng mức lương bình quân của công chức viên chức 30% từ ngày 1.
So với thu nhập bình quân của người lao động đối với bốn đối tượng là công chức giữ chức vụ lãnh đạo.
Bầu cử và bổ nhiệm trong hệ thống chính trị từ trung ương đến cấp xã.
Công chức không giữ chức danh lãnh đạo, viên chức giữ chức vụ lãnh đạo.
Bầu cử và bổ nhiệm trong hệ thống chính trị từ trung ương đến cấp xã.
Viên chức không giữ chức danh lãnh đạo.
Thưa quý vị, cũng liên quan đến vấn đề này, Bộ Nội vụ cho biết khi cải cách tiền lương.
Sẽ đảm bảo công chức có mức lương thấp nhất không dưới 5 triệu đồng để họ có thể sống được bằng lương.
Theo đó, tại họp báo chính phủ thường kỳ chiều ngày
Tháng 5, Chánh văn phòng Bộ Nội vụ Vũ Đăng Minh cho biết, Ban chỉ đạo cải cách tiền lương.
Đã hoàn thiện hồ sơ để xin ý kiến Thủ tướng.
Trước khi báo cáo Bộ Chính trị xem xét. Các vấn đề xin ý kiến Thủ tướng gồm thống nhất 5 bảng lương.
Nhóm phụ cấp, chức vụ lãnh đạo, quản lý, chế độ tiền lương của lực lượng vũ trang.
Bộ Nội vụ cũng xin ý kiến về việc bảo lưu tiền lương, thu nhập với cán bộ giữ chức vụ lãnh đạo.
Quản lý khi sắp xếp mà lương mới thấp hơn lương cũ.
Bộ cũng xin ý kiến việc thực hiện chế độ trợ cấp với cán bộ công chức có mức lương cơ bản.
Thấp hơn mức lương tối thiểu vùng 1.
Ông Minh cho biết Bộ Nội vụ cũng đang xây dựng mức lương thấp nhất là trên 5 triệu đồng.
Đồng thời, Bộ đã xây dựng mức khoán bằng một số tiền cụ thể với nhóm người hoạt động không.
Chuyên trách như bảo vệ tổ dân phố.
Để đảm bảo nguồn tiền cải cách tiền lương, các đơn vị kiên trì phương châm sắp xếp.
Tổ chức bộ máy nhà nước, đơn vị sự nghiệp theo hướng tinh gọn, tinh giản biên chế.
Đánh giá khối công việc rất lớn, đồ sộ, ông Minh cho biết các bộ ngành địa phương.
Đã cơ bản hoàn thiện xây dựng vị trí việc làm, chỉ 6 đơn vị chưa xong là Bộ Ngoại giao.
Lao động Thương binh và Xã hội, Thanh tra Chính phủ, Đại học Quốc gia Hà Nội.
Đại học Quốc gia Tp Hcm và Thừa Thiên Huế.
Ông Minh, với tiến độ này, sau khi có ý kiến của Bộ Chính trị thì vị trí việc làm cũng xây dựng xong.
Bộ Nội vụ sẽ phối hợp với các đơn vị để cùng xây dựng chế độ tiền lương mới của cơ quan Đảng.
Quốc hội, Chính phủ.
Theo ông, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ có nghị quyết về chế độ tiền lương mới với cán bộ công chức.
Viên chức các cơ quan thuộc Quốc hội, Hội đồng Nhân dân cấp tỉnh, huyện, tòa án, kiểm soát và kiểm toán nhà nước.
Ban Bí thư có quyết định về chế độ tiền lương mới với các cơ quan Đảng, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và các tổ chức chính trị xã hội.
Trước đó, kết luận phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 4, Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị các đơn vị liên quan.
Chuẩn bị kỹ để báo cáo cấp có thẩm quyền.
Việc thực hiện cải cách tiền lương từ ngày 1 tháng 7, ông yêu cầu không tăng giá đột ngột, tăng giá nhiều mặt hàng.
Trong cùng một thời điểm, đặc biệt là không tăng giá vào thời điểm tăng lương.
Hiện lương cán bộ công chức viên chức lực lượng vũ trang được tính bằng lương cơ sở 1,8 triệu đồng.
Nhân hệ số lương. Hệ số lương cũng tính theo ngạch bậc của từng nhóm công chức.
Từ ngày 1 tháng 7, công chức loại A, ngạch chuyên viên cao cấp hoặc tương đương.
Có mức lương cao nhất 14,4 triệu đồng trên một tháng, thấp nhất 3,8 triệu đồng trên một tháng.
Công chức loại B, ngạch chuyên viên chính hoặc tương đương, mức lương cao nhất 7,3 triệu đồng.
Trên một tháng, thấp nhất 3,3 triệu đồng. Công chức loại C, ngạch chuyên viên hoặc tương đương.
Mức lương cao nhất 6,5 triệu đồng trên một tháng, thấp nhất 2,4 triệu đồng.
Từ giữa năm 2024, cán bộ công chức viên chức sẽ được trả lương theo vị trí làm việc.
Thay vì hệ số cào bằng như hiện nay. Dự kiến từ năm 2025, tiền lương cán bộ công chức.
Viên chức, lực lượng vũ trang.
Tiếp tục được tăng bình quân 7% mỗi năm đến khi mức lương thấp nhất khu vực công bằng.
Hoặc cao hơn mức lương thấp nhất vùng 1 khu vực doanh nghiệp, lương tối thiểu vùng 1.
Hiện là 4,68 triệu đồng. Chính phủ đã trích lập được nguồn 560.000 tỷ đồng.
Đảm bảo đủ cải cách tiền lương đến năm hai nghìn hai mươi.
Bên cạnh đó, sau khi cải cách tiền lương ngày 1 tháng 7 năm 2024, sẽ có 9 nhóm người.
Được tăng lương hưu với mức tăng lên đến 20,8%, đồng thời có 3 đối tượng sẽ bị tạm dừng nhận lương hưu.
Theo đó, ngày 29 tháng 6 năm 2023, Chính phủ ban hành Nghị định 42 năm 2023.
Điều chỉnh mức lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp hàng tháng.
Đối với 9 nhóm đối tượng hưởng lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp hàng tháng.
Sau cải cách tiền lương mới ngày 1 tháng 7 năm 2024, nhà nước sẽ tiếp tục điều chỉnh tăng lương hưu.
trợ cấp và trợ cấp hàng tháng
Những người này sẽ tiếp tục được tăng lương.
Cụ thể, nhóm 1, cán bộ công chức, công nhân viên chức và người lao động.
Kể cả người có thời gian tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Người nghỉ hưu từ Quỹ Bảo hiểm xã hội Nông dân Nghệ An.
Chuyển sang theo quyết định số 41 năm 2009 QĐ-TTg.
Quân nhân, công an nhân dân và người làm công tác cơ yếu đang hưởng lương hưu hàng tháng được tăng lương.
Nhóm 2, cán bộ xã, phường, thị trấn quy định tại Nghị định số 92 năm 2000.
Chín, Nghị định 34 năm 2009, Nghị định 121 năm 2003 và Nghị định số 09 năm 1998.
Về các chế độ chính sách, nhóm này cũng được tăng lương.
Nhóm 3, người đang hưởng trợ cấp mất sức lao động hàng tháng.
Theo quy định của pháp luật, người đang hưởng trợ cấp hàng tháng theo quyết định 91.
Năm 2000 QĐ-TTg, công nhân cao su đang hưởng trợ cấp hàng tháng.
Theo quyết định số 206 cp.
Ngày 30 tháng 5 năm 1979 của Hội đồng Chính phủ về chính sách đối với công nhân mới giải phóng.
Làm nghề nặng nhọc, có hại sức khỏe hay già yếu phải thôi việc.
Nhóm 4 tăng lương cho nhóm cán bộ xã, phường, thị trấn đang hưởng trợ cấp hàng tháng.
Theo quyết định số 130 CP ngày 20 tháng 6 năm 1975 của Hội đồng Chính phủ.
Bổ sung chính sách chế độ đãi ngộ đối với cán bộ xã và quyết định 111 HDBT.
Ngày 13 tháng 10 năm 1981 của Hội đồng Bộ trưởng.
Nhóm 5, quân nhân đang hưởng chế độ trợ cấp hàng tháng.
Theo quyết định 142 năm 2008 QĐ-TTg về thực hiện chế độ đối với quân nhân tham gia kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Có dưới 20 năm công tác trong quân đội, đã phục viên, xuất ngũ về địa phương.
Được sửa đổi, bổ sung bởi quyết định số 34.
nhóm sáu tăng lương cho nhóm cán bộ xã phường thị trấn đang hưởng trợ cấp hàng tháng
Công an nhân dân đang hưởng trợ cấp hàng tháng.
Theo quyết định 53 năm 2010 QĐ-TTg quy định về chế độ đối với cán bộ chiến sĩ.
Công an nhân dân, tham gia kháng chiến chống Mỹ, có dưới 20 năm công tác trong Công an nhân dân.
Đã thôi việc xuất ngũ về địa phương.
Nhóm 7, quân nhân, công an nhân dân, người làm công tác cơ yếu, hưởng lương như đối với quân nhân.
Công an nhân dân đang hưởng trợ cấp hàng tháng theo quyết định 62 năm 2011 QĐ-TTg.
Về chế độ chính sách đối với đối tượng tham gia chiến tranh bảo vệ Tổ quốc.
Làm nhiệm vụ quốc tế ở Campuchia giúp bạn Lào, sau 30 tháng 4 năm 1975 đã phục viên xuất ngũ thôi việc.
Nhóm 8, người đang hưởng trợ cấp tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp hàng tháng.
Cũng thuộc nhóm được tăng lương.
Nhóm 9. Người đang hưởng trợ cấp tuất hàng tháng trước ngày 1 tháng 1 năm 1995.
Bên cạnh đó, căn cứ theo khoản 1 điều 64 Luật Bảo hiểm xã hội năm 2013.
Ba đối tượng bị tạm dừng hưởng tiếp lương hưu trợ cấp bảo hiểm xã hội hàng tháng là.
Trường hợp xuất cảnh trái phép, trường hợp bị tòa án tuyên bố là mất tích.
Người có căn cứ xác định việc hưởng lương hưu không đúng quy định.
Đến đây thời lượng của video cũng đã hết. Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.